Nhận lời mời của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Sẽ tham dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc.
Hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất và thăm chính thức Hàn Quốc.
Từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 11 năm 2015.
Hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Hàn Quốc là đề xuất của Hàn Quốc.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN Hàn Quốc lần thứ 29 diễn ra tại Singapore vào tháng 11 năm 2018.
Nhằm đánh dấu 30 năm thiết lập quan hệ đối tác giữa hai bên.
Chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thể hiện sự coi trọng và đánh giá cao.
Hợp tác của Hàn Quốc trong khuôn khổ với ASEAN, hợp tác Mekong và hợp tác song phương với Việt Nam.
Là cơ hội để hai bên làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.